Thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian vừa qua, những sự vụ chung quanh việc gian lận xét nghiệm.
Sai phạm trong sử dụng vật tư, cấp phát thuốc hết hạn cho bệnh nhân đang khiến cho dư luận hết sức hoang mang.
Và trong khi ngành y đang nỗ lực cải thiện, tích cực nâng cao chất lượng của bệnh viện.
Thì những vụ việc này đang đặt ra một câu hỏi về việc quản lý của các bệnh viện đối với vấn đề con người.
Đặc biệt là những người ngày ngày tham gia vào việc hỗ trợ điều trị, chăm sóc cho bệnh nhân.
Tháng 10, ba trưởng khoa cùng hai điều dưỡng của Bệnh viện Tâm thần Thanh Hóa bị khởi tố.
Vì đã cắt bớt thuốc, vật tư y tế của các bệnh nhân tâm thần ra ngoài để bán lấy tiền.
Ngày 9 tháng 12, sự việc chấn động khoa vi sinh y học, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Bị phát hiện cắt đôi que thử test nhanh HIV, viêm gan B.
Nghi ngờ trộn mẫu máu trong xét nghiệm miễn dịch bán tự động ELISA.
Khi vụ việc còn chưa nguội, cơ quan công an vẫn đang trong quá trình điều tra.
Thì Bệnh viện Nhi Trung ương bị người nhà bệnh nhân phát hiện cho trẻ uống thuốc kháng sinh hết hạn.
Lãnh đạo bệnh viện thừa nhận điều dưỡng viên trong vụ việc đã sai.
Trong khi ngành y đang nỗ lực đổi mới, đặt quyền lợi của người dân lên hàng đầu.
Thì chính những sai sót này đã gây ra hậu quả lớn mà người bị ảnh hưởng trực tiếp lại chính là người dân.
Người dân người ta đến đặt niềm tin vào mình thì mình lại làm ăn gian dối.
Bệnh viện này như thế nhưng bệnh viện khác thì ra sao?
Thế ra là dân người ta cũng rất lo lắng.
2 tháng, ba sự vụ y tế có ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe, tiền bạc, quyền lợi của người bệnh được phát hiện.
Thế nhưng đây thực sự đã là con số đầy đủ.
Và liệu rằng có còn những sai sót như thế này đang diễn ra tại các bệnh viện trên cả nước hay không?
Công tác quản lý chất lượng là nó bao gồm cả một cái rất nhiều hoạt động.
Cái hoạt động là mua sắm trang thiết.
Bị là test kit.
Sử dụng tuân thủ theo cái hướng dẫn của tay kích.
Rồi là kiểm tra cái công việc hàng ngày.
Đánh giá kết quả và trả lời cái kết quả đó cho bệnh nhân.
Và còn nhiều công đoạn phụ khác nữa.
Thì như vậy là chứng tỏ ở đây đang bị lơi lỏng.
Không thể phủ nhận, trên con đường phát triển của mỗi ngành nghề khó tránh khỏi những thiếu sót.
Thế nhưng đối với ngành y, khi mà y đức của người bác sĩ phải được đặt lên hàng đầu.
Với đúng câu nói lương y như từ mẫu thì thiếu sót về quản lý con người, về y đức thật khó có thể bỏ qua.
Sai phạm y tế ngay trong các bệnh viện lớn, nơi mà người bệnh đặt trọn niềm tin.
Cho thấy vẫn còn sự lỏng lẻo trong thực hiện quy trình ở từng khâu cần phải giả soát kiểm tra.
Việc chấn chỉnh siết chặt quản lý các hoạt động trong bệnh viện cần có sự mạnh tay và thường xuyên.
Chứ không phải chỉ đến khi xảy ra những vụ việc đáng tiếc.
Thì bệnh viện mới điều tra làm rõ rồi thừa nhận có thiếu sót.
Khi ấy, mọi việc đã quá muộn với nhiều hậu quả khó lường.
Sau khi vụ việc ở Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội bị phát hiện.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, Cục HIVS đã có công văn yêu cầu các bệnh viện trên địa bàn.
Ra soát lại quy trình quản lý chất lượng xét nghiệm.
Bệnh viện Nhi Trung ương cũng thừa nhận điều dưỡng của mình đã không thực hiện đúng quy trình cấp phát thuốc.
Điều này cho thấy rõ ràng quy trình đã được xây dựng, luật cũng có.
Thế nhưng một số người trực tiếp thực hiện tại bệnh viện đã ngó lơ.
Các quy định pháp luật thì cũng đã đầy đủ, nhưng vấn đề cơ bản là cái vấn đề tổ chức thực hiện nó ra làm sao.
Việc tổ chức thực hiện mà vẫn còn để xảy ra những cái tình trạng như vậy.
Thì đây là một cái lỗ hổng rất lớn liên quan đến công tác quản lý của các cái bệnh viện.
Của các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh.
Và thực tế đây hoàn toàn là những sai sót có thể kiểm soát và chủ động ngăn ngừa được.
Quá trình thực thi các cái văn bản đó nó có vấn đề.
Nếu như mà ở cái khoa đấy kiểm soát một cách chặt chẽ, đã có các quy trình rồi.
Nhưng mà phải có cái bảng kiểm thực hiện quy trình.
Cái bảng kiểm thực hiện quy trình đấy mà chúng ta thực hiện tốt.
Có sự giám sát của cái khoa dược bệnh viện lẫn các cái khoa chuyên môn.
Sự giám sát giữa cái điều dưỡng viên với lại người bệnh.
Và giữa điều dưỡng viên với lại bác sĩ.
Thì nó sẽ không xảy ra các cái trường hợp như vừa qua.
Khuyến khích các bệnh viện là thành lập các cái phòng gọi là phòng quản lý chất lượng.
Mà như tôi được biết thì gần như hầu hết các bệnh viện của Việt Nam.
Bây giờ bắt đầu xây dựng các cái phòng quản lý chất lượng.
Thì các cái phòng quản lý chất lượng ấy, người ta đi kiểm tra, giám sát.
Người ta giúp cho các cái nhân viên y tế thực hiện đúng theo các cái quy trình kỹ thuật.
Thế và những cái thuốc nào mà đặc.
Biệt nghiêm trọng, nếu mà sai thì ảnh hưởng đến tính mạng.
Đấy, thì quy định là ví dụ phải hai người kiểm tra.
Nâng cao chất lượng y tế là một trong những mục tiêu hàng đầu mà chính phủ luôn chú trọng quan tâm.
Và là mục tiêu then chốt của ngành y để nâng tầm y tế Việt Nam trong khu vực và xa hơn là đối với thế giới.
Mỗi bệnh viện cần siết chặt công tác việc quản lý, đào tạo con người.
Thường xuyên rà soát quy trình theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Có như vậy mới hy vọng rằng.
Những sự vụ đáng tiếc như vừa qua sẽ không còn xảy ra và làm xấu đi những nỗ lực của toàn ngành y.